Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phạm Ngọc Tín, trú tại huyện Tư Nghĩa về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, đối tượng đã giả vờ hỏi đường rồi giật sợi dây chuyền vàng trị giá 6 triệu đồng của một phụ nữ sinh năm 1960.
Sau 3 giờ gây án, Phạm Ngọc Tín đã bị lực lượng công an bắt giữ và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ các vật chứng liên quan đến vụ án.